Giá thành rẻ là đặc điểm của các loại bánh trung thu mini đang bày bán tràn lan trên thị trường.
Tuy nhiên, nguồn gốc và chất lượng thì chưa ai dám khẳng định.
Tại một cửa hàng bán bánh trung thu ở quận Hà Đông, Hà Nội.
Rất nhiều các loại nhân khác nhau được người bán giới thiệu.
Chứ người mua cũng không thể đọc được thông tin về các loại bánh này trên bao bì.
Theo người bán, bánh trung thu mini này có nguồn gốc từ Trung Quốc.
Và hạn dùng có thể lên tới 6 tháng.
Nhiều hơn rất nhiều so với các loại bánh trung thu truyền thống khác.

Bánh nướng, nhưng bánh dẻo thì nó chỉ khoảng độ 3 tháng thôi. Nhưng mà bánh nướng thì được thêm.
mỗi ngày nơi đây xuất đi hàng nghìn chiếc bánh ra thị trường
Vô tư của Đài Loan, Đài Loan là cũng từ bên Trung Quốc mà về.

Bán đâu. Bắt đầu mùa trung thu là bà mới bán đi chứ. Theo người.
Mini đang ngày càng thu hút nhiều đơn vị đặt để làm quà. Mỗi ngày nơi đây.
Xuất đi hàng nghìn chiếc bánh ra thị trường. Bởi theo.
Này, loại bánh này rất hợp với sở thích của trẻ em. Cái này giờ đến Tết Trung thu là họ mua phát cho bọn trẻ con ấy, họ mua nhiều. Có nhập được cả thùng không? Mình nhập cả thùng bán mấy thùng một đấy chứ này. Ít nữa bây giờ thì bán lấy một thùng một thùng, ít nữa là vào vụ phải lấy 3-4 thùng.
Cô thậm chí phải đến 5 thùng một cái thì này.
Thùng trứng chảy thì bao nhiêu tiền một thùng bà?
Một thùng trứng chảy là 300.000. À, 300 à? 300 là bao nhiêu cái đấy? 300 của nó được hai cái.

Quả nhà nó rẻ hơn là nó mua lẻ.
Tiếp tục tìm đến một cơ sở ở quận Ba Đình, Hà Nội.
Như đã trao đổi trước đó.
Chúng tôi được người phụ nữ này dẫn lên nhà để giao dịch.
Và cũng giống như cửa hàng trước.
cửa hàng này cũng chỉ là một cửa hàng
Trung thu năm nay, loại bánh này vẫn bán rất chạy.
Trong khi bánh truyền thống thì lại ít người mua.
Chỉ cần người mua có nhu cầu.
Thì bao nhiêu người bán cũng có thể đáp ứng.

Nói chung thoải mái qua trung thu cơ mà. 135.
chị bán thì chị bán rẻ
chị bán có ba trăm hai mươi nghìn một thùng thôi
nó cũng khóc mấy năm nay rồi đấy
Ăn cái bánh của mình ăn nó ngấy chết được ấy. Chị lấy em 300.000 một thùng, tại vì chị bán là chị bán rẻ, chị bán có 320.000 một thùng thôi. Vì nó cũng sót mấy năm nay rồi đấy.
Trên thực tế, lực lượng chức năng đã liên tục phát hiện nhiều cơ sở sản xuất.
Kinh doanh bánh trung thu không đảm bảo chất lượng vệ sinh an toàn thực phẩm.
Và không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Đây là hồi chuông cảnh báo cho người dân trước ma trận bánh trung thu trên thị trường hiện nay.
Mới đây, Công an quận Hải Châu, Đà Nẵng vừa phát hiện và tạm giữ hơn 3.000 sản phẩm bánh trung thu không rõ nguồn gốc xuất xứ, không hóa đơn chứng từ.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ lô hàng không cung cấp được hóa đơn, chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ, cũng như tính hợp pháp của số hàng hóa trên.
Qua làm việc, chủ cơ sở này khai nhận đã mua số bánh trung thu này qua mạng xã hội về để bán trong dịp Tết Trung thu.
Hiện toàn bộ số hàng hóa trên đã bị công an quận Hải Châu lập biên bản, tạm giữ để xác minh làm rõ.
Ngày 23 tháng 9 năm 2023, đội quản lý thị trường số 22, quản lý thị trường Hà Nội đã phối hợp với đội cảnh sát kinh tế công an quận Bắc Từ Liêm.
Tiến hành kiểm tra đột xuất cửa hàng kinh doanh hàng hóa tại địa chỉ K29, số 9 đường Thụy Phương, phường Đức Thắng, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Tại đây, đoàn kiểm tra phát hiện địa điểm đang kinh doanh hơn 4.500 chiếc bánh trung thu Bibijan.
Toàn bộ hàng hóa do nước ngoài sản xuất không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc của hàng hóa.
Bên cạnh đó, lực lượng quản lý thị trường cũng phối hợp với cơ quan quản lý nhà nước lấy mẫu kiểm nghiệm chất lượng bánh trung thu, đồ chơi trẻ em theo quy định của pháp luật.
Theo cơ quan chức năng, việc kiểm tra xử phạt các cơ sở vi phạm gặp rất nhiều khó khăn.
Bởi những trường hợp kinh doanh hàng thực phẩm nhập lậu này chỉ có thể xử phạt hành chính.
Mức phạt cụ thể tùy thuộc vào giá trị của lô hàng.
Thực tế số tiền bị phạt so với lợi nhuận thu được chẳng đáng là bao nên họ vẫn bất chấp để kiếm lời.
Tình trạng bánh trung thu nhập lậu chắc chắn ảnh hưởng xấu tới cả đời sống xã hội cũng như là tới sự cạnh tranh không lành mạnh.
Trước hết là do nhập lậu trên các loại bánh này là không chịu thuế và nó tạo ra một sự cạnh tranh không lành mạnh đối với thị trường bánh trung thu trong nước.
Thứ hai nữa là do nhập lậu nên công tác kiểm soát, kiểm tra chất lượng.
Nó rất là.
Lỏng lẻo hoặc là không có, khiến cho rất có thể ảnh hưởng tới sức khỏe của người dân.
Nhất là những cái bánh trung thu nhập lậu với giá rẻ.
Và điều này nó đòi hỏi các chức năng cần phải có một cái sự xác định lại hoặc là nâng cao hơn tính trách nhiệm cũng như là cái năng lực của mình trong vấn đề kiểm soát thị trường.
Cái bánh mà nó không rõ nguồn gốc mà xách tay trên thị trường tôi thấy bán rẻ lắm.
Có 2.000 một cái bánh thì làm sao mà đảm bảo được chất lượng.
Chứ nếu mà chúng ta ăn những cái bánh mà nó không đúng ấy, không rõ nguồn gốc ấy, nó sẽ gây ra các cái ngộ độc.
Khi mà ngộ độc đường tiêu hóa thì bệnh nhân sẽ có những cái triệu chứng như đau bụng, rồi buồn nôn, tiêu chảy.
Qua cái giai đoạn đấy mà chúng ta xử lý không kịp thì cái dạ dày nó sẽ tổn thương.
Sau đấy thì nó sẽ có những cái biểu hiện của suy thận cấp hoặc có những cái trường hợp sẽ tổn thương gan.
Do vậy là khuyến cáo người bệnh là chúng ta phải mua cho nó đúng, những cái rẻ tiền không rõ nguồn gốc thì chúng ta không nên ăn.
Và cũng không nên ăn quá nhiều cái bánh trung thu bởi vì nó vẫn là rất là nhiều cái đường.
Bánh trung thu giá rẻ, chất lượng thấp là một thực tế tồn tại suốt nhiều mùa trung thu.
Các loại bánh này được nhập về theo đường tiểu ngạch và cất giữ tại các kho kín để tránh sự kiểm tra của lực lượng chức năng.
Đáng chú ý, bánh trung thu nhập lậu được bán cả ở những cửa hàng tạp hóa trong các khu dân cư ngay giữa thủ đô.
Trước thực trạng này, các chuyên gia khuyến cáo người tiêu dùng nên lựa chọn các sản phẩm có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng.
Không nên mua những sản phẩm có màu sắc bắt mắt, hấp dẫn.
Đối với các loại bánh trung thu nhập ngoại, nếu không có nhãn phụ bằng tiếng Việt được coi là không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Người tiêu dùng nên cẩn trọng khi mua.
Người tiêu dùng tuyệt đối không ham rẻ, mua các sản phẩm trôi nổi, không rõ.
Không có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng, không mua và sử dụng sản phẩm đã hết hạn.